Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin là thông tin bắt giữ tội phạm ma túy mà chúng tôi vừa nhận được từ công an tỉnh Sơn La.
Vào tối ngày hôm qua trên quốc lộ 4G thuộc địa phận xã Nà Ớt, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Công an tỉnh Sơn La phối hợp với Cục Hải quan Điện Biên đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Vi Thị Thanh Hương, sinh năm 1979, trú tại phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Tăng vật thu giữ gồm hai bánh heroin, 0,8 kg ma túy dạng đá, 1.973 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên từ một người đàn ông không rõ danh tính với số tiền là 286 triệu đồng.
Tại huyện Sông Mã đang trên đường vận chuyển về Hà Nội thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Ba đối tượng mua bán gần 11 viên ma túy tổng hợp vừa bị công an tỉnh Thái Nguyên phát hiện và bắt giữ.
Đó là Lê Quốc Hưng, Trần Mạnh Duy, trú tại Thái Nguyên và Hà Thị Ly, trú tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Khi ba đối tượng trên đang vận chuyển ma túy đến khu vực tổ 6 phường Thịnh Đán, thành phố Thái Nguyên.
Thì bị tổ công tác của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Nguyên phát hiện.
Qua kiểm tra thu giữ trên người các đối tượng.
Hơn 5 viên ma túy tổng hợp và gần 100 gam ma túy đá.
Khám xét nơi ở của Hưng, cơ quan công an phát hiện thu giữ thêm gần 6.000 viên hồng phiến.
Chín thanh kiếm, hai khẩu súng ngắn và ba viên đạn.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh nhà nghỉ karaoke sao đêm.
Tại xã Hợp Đức, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Lực lượng chức năng công an tỉnh đã phát hiện 10 đối tượng dương tính với ma túy.
Tại phòng hát số 1 tầng 1.
Lực lượng công an thu giữ một túi ni lông bên trong có chứa chất bột màu trắng.
Nghi là ma túy tổng hợp.
Test nhanh 10 khách hát, kết quả phát hiện 8 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tiếp tục kiểm tra tại phòng nghỉ tầng 3, phát hiện hai nam thanh niên nghi vấn.
Có biểu hiện vừa sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổ công tác tiến hành test nhanh, kết quả cả hai nam thanh niên đều dương tính với chất ma túy.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và đưa các đối tượng về trụ sở đơn vị.
Tiếp tục tiến hành điều tra xử lý.
6 năm tù là hình phạt đối với đối tượng Trịnh Thanh Bình, sinh năm 1998.
trú tại huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau về hành vi giết người.
Phiên xử diễn ra vào sáng ngày hôm nay 12 tháng 6 tại Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau.
Theo hồ sơ, Bình có mối quan hệ tình cảm ngoài luồng với Trần Kim Trúc.
Dù người này đã có gia đình.
Sáng ngày 28 tháng 1.
Vì Trúc từ chối bỏ nhà đi theo mình, Bình đã dùng con dao mang theo đâm Trúc tử vong.
Chồng Trúc nghe thấy tiếng động đi ra cũng bị Bình đâm dẫn đến thương tích.
Trên đường bỏ chạy, Bình đã tự đập đầu vào trụ đá tự sát nhưng bất thành.
Sau đó đối tượng tự động đến cơ quan công an đầu thú.
Thưa quý vị và các bạn, những thủ đoạn lừa đảo lợi dụng hình thức chuyển khoản trực tuyến.
Đã được các ngân hàng cảnh báo nhiều lần.
Tuy nhiên không phải ai cũng chú ý.
Trước thực tế là hiện nay, việc mua bán hàng trực tuyến diễn ra ngày càng phổ biến.
Đòi hỏi những người bán hàng online phải luôn tỉnh táo.
Thường xuyên cập nhật các thủ đoạn mới của tội phạm.
Và vụ việc trong phóng sự dưới đây là một ví dụ.
Một chiếc bánh sinh nhật có giá từ 200 cho đến 500 nghìn đồng.
Thế nhưng chủ cửa hàng vì quá chủ quan, vì quá tin tưởng đã mất tới 3, thậm chí là 5 triệu đồng.
Vậy thủ đoạn của đối tượng lừa đảo là gì?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Cô gái trẻ này mới gần 17 tuổi nhưng đã nghĩ ra những màn kịch để lừa đảo.
Chiếm đoạt tiền của nhiều nạn nhân tại địa bàn Hà Nội một cách hết sức tinh vi.
Nguyễn Thị Phương Trang, chú tại Khói Châu, Hưng Yên.
Sau khi lên mạng đã lập cho mình rất nhiều tài khoản Facebook ảo.
Để thực hiện các giao dịch mua bán online.
Trang liên hệ các cửa hàng bán bánh sinh nhật có dịch vụ cho tiền vào bên trong bánh để đặt hàng.
Sau đó Trang sử dụng phần mềm chỉnh sửa hình ảnh để giả mạo tin nhắn xác nhận giao dịch.
Chuyển tiền qua ngân hàng điện tử thành công.
Từ đó nhiều chủ cửa hàng đã sập bẫy lừa đảo của đối tượng.
Em thấy một số cửa hàng bán bánh sinh nhật có để tiền bên trong.
Em nhắn tin để mua bánh.
Rồi em làm tin nhắn giả chuyển khoản cho người ta.
Rồi đến lúc người ta làm xong thì người ta ship thì bạn Thảo Anh lấy bánh ạ.
Rồi bạn ấy đi rút tiền ra thì bạn ấy giữ lại 500.000 rồi bạn ấy chuyển lại cho em ạ.
Tinh vi hơn, Trang chưa từng thực sự lộ diện mà đối tượng nhờ một số bạn trẻ.
Chỉ quen nhau qua mạng, đứng ra nhận bánh và sẽ trả công cho mỗi lần nhận bánh.
Đây cũng là bài học cảnh tỉnh cho các bạn trẻ đã vô tình tiếp tay cho đối tượng phạm tội.
Em với Trang lấy bánh khoảng được 7 lần, là tại mỗi cửa hàng khác nhau.
Người ta giao đến cho em thì là em rút tiền ở trong cái bánh này ra.
Và đi gửi vào số tài khoản của bạn Trang.
Bạn Trang hứa sẽ trả công cho em nên là lấy hộ cái bánh ạ.
Mỗi chiếc bánh sinh nhật có giá từ 200 đến 500 nghìn đồng.
Trang chọn bánh xong và yêu cầu chủ cửa hàng khi làm bánh.
Thì đặt vào bên trong chiếc bánh số tiền từ 3 đến 5 triệu đồng làm quà sinh nhật.
Thống nhất xong, Trang gửi tin nhắn giả mạo có nội dung xác nhận đã chuyển khoản thành công.
Do có phần chủ quan nên nhiều chủ cửa hàng bánh sinh nhật.
Dù chưa nhận được tiền chuyển khoản vào tài khoản.
Nhưng đã làm bánh theo yêu cầu và chuyển cho Trang.
Bạn ấy có chủ động là bảo chuyển khoản trước.
Thì khi mà chuyển khoản đến cái số tài khoản của tôi.
Thì có chụp lại cái ảnh màn hình là chỉ là cái tin nhắn chuyển khoản thôi.
Đó thì mình cũng là cũng khi là bạn ấy giục và cần gấp ấy.
Mình cũng tin tưởng tại vì bạn ấy cũng cần gấp và cũng như chụp lại cái ảnh màn hình ấy.
Nên là tôi cũng chủ quan khi mà làm bánh và giao cho bạn trong buổi sáng.
Hôm đấy luôn.
Ngoài ra thì các đối tượng này còn lợi dụng cả các cháu học sinh còn đang đi học.
Và lợi dụng các cháu này trong cái hoạt động các cháu nghỉ hè đi chơi game.
Và hẹn bị hại mang hàng đến những cái quán game này và nhờ các cháu ra nhận.
Để tránh cái sự điều tra xử lý của cơ quan công an.
Cho nên là cũng khuyến cáo các gia đình trong cái dịp hè này.
Tăng cường việc quản lý con em, tránh để con em mình bị.
Thứ nhất là các cháu bị xâm.

thứ hai là các cháu bị xâm hại thứ hai là các cháu bị xâm hại

Những thủ đoạn lừa đảo lợi dụng hình thức chuyển khoản trực tuyến.
Đã được các ngân hàng cảnh báo nhiều lần.
Tuy nhiên, không phải ai cũng chú ý.
Hiện nay việc mua bán hàng trực tuyến diễn ra ngày càng phổ biến.
Đòi hỏi những người bán hàng online phải luôn tỉnh táo.
Thường xuyên cập nhật các thủ đoạn mới của tội phạm.
Từ đó nâng cao cảnh giác trước những chiêu trò ngày càng tinh vi của tội phạm.
Nhóm đối tượng chuyên bẻ khóa trộm cắp xe máy.
Tại địa bàn các quận nội thành thành phố Hà Nội vừa sa lưới pháp luật.
Điều đáng nói là ổ nhóm này chỉ nhắm đến loại xe nhãn hiệu Honda SH.
Để bẻ khóa và trộm cắp.
Đối tượng chủ mưu bị bắt là Nguyễn Công Trường, 23 tuổi.
Trú tại thôn Xuân Dương, xã Kim Lũ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Thời gian vừa qua, tại địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Liên tiếp xảy ra các vụ mất trộm xe máy nhãn hiệu SH.
Trước tình hình này, đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàn Kiếm.
Đã xác lập chuyên án đấu tranh, tổ chức trinh sát mật phục.
Đến trưa ngày 6 tháng 5, khi Nguyễn Công Trường cùng đồng bọn.
Đang chuẩn bị phá khóa một chiếc xe máy Honda SH để trên phố Ngô Quyền.
Thì bị lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Hoàn Kiếm bắt quả tang.
Thu giữ một bộ vam chuyên dùng để phá khóa xe máy.
Tại cơ quan công an, Trường khai nhận.
Thời gian vừa qua đã cùng đồng bọn gây ra 6 vụ trộm xe máy SH.
Số xe trộm cắp được chúng đem về xã Kim Lũ, huyện Sóc Sơn.
Tiêu thụ với giá từ 9 triệu đồng đến 30 triệu đồng một xe.
Công an quận Hoàn Kiếm đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Trong khi đó thì tại Lạng Sơn, một nhóm đối tượng người Trung Quốc.
Chuyên gây ra các vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Cũng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn.
Phối hợp với phòng quản lý xuất nhập cảnh và công an huyện Cao Lộc đấu tranh bắt giữ.
Các đối tượng tên Tăng Phồn Vĩ.
Sinh năm 1988, Tiêu Kiến Quẩn sinh năm 1900.
Viên Hồng Khôi sinh năm 1986.
Cả ba đều mang quốc tịch Trung Quốc, nhập cảnh vào Việt Nam.
Trộm xe máy mang về nước tiêu thụ.
Các đối tượng thường hoạt động tại khu vực cổng trung tâm thương mại tỉnh Lạng Sơn.
Gần đây nhất, ba đối tượng đã dùng vam phá khóa trộm một xe mô tô sh.
biển kiểm soát hai mươi chín t một ba mươi ba nghìn bảy trăm sáu mươi tám khi đang chuẩn bị mang về nước tiêu thụ
Khi đang chuẩn bị mang về.

Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Quản lý trại giam Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Đỗ Thị Trúc Ly.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Phú Thọ 2.
Phường Ninh Diêm.
Thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát quản lý trại giam Công an tỉnh Khánh Hòa.
Cũng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Đỗ Hữu Đức.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Phước Lợi, xã Phước Đồng.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Và đối tượng Nguyễn Vĩnh Tiến, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Nghĩa Phú.
Phường Cam Nghĩa, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa, bị phòng cảnh sát quản lý trại giam công an tỉnh Khánh Hòa.
Ra quyết định truy nã về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860.
Và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng.
Truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.